Theo ban tổ chức Tỉnh ủy Yên Bái, đến nay, trên địa bàn tỉnh có 100% cơ sở đảng đã tổ chức thành công đại hội.
Tỷ lệ đại biểu đảng viên dự đại hội đạt trên 99.
Công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội đã bảo đảm đúng nguyên tắc, bám sát vào các quy định hướng dẫn của Trung ương, cấp ủy cấp trên.
Phát huy dân chủ, bảo đảm an toàn, tiết kiệm, không phô trương hình thức.
Đại hội cấp cơ sở đã bầu được 151 đồng chí bí thư, phó bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn không phải là người địa phương.
Đại hội cũng đã bầu được 2.700 đại biểu đi dự đại hội cấp trên, trong đó có 2.418 đại biểu chính thức và 282 đại biểu dự khuyết.